Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có công văn gửi Sở Thông tin và Truyền thông các tỉnh, thành phố.
Về việc chấn chỉnh hoạt động của các trang thông tin điện tử tổng hợp.
Nhằm khắc phục tình trạng các trang thông tin tổng hợp hoạt động như cơ quan báo điện tử.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 11, tạm dừng cấp giấy phép thiết lập trang thông tin điện tử tổng hợp.
Với nhóm đối tượng là các doanh nghiệp, cơ quan báo chí để ra soát chấn chỉnh.
Xử lý các trang tin điện tử tổng hợp vi phạm, sửa đổi các quy định pháp luật hiện hành.
Để phù hợp với thực tiễn công tác quản lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng yêu cầu các trang thông tin điện tử tổng hợp.
Phải có thỏa thuận bằng văn bản với cơ quan báo chí, không chấp nhận thỏa thuận miệng.
Về việc cho phép trang thông tin điện tử tổng hợp được dẫn lại tin bài.
Văn bản thỏa thuận trích dẫn nguồn tin phải nộp về cơ quan cấp phép trước ngày 15 tháng.
Sau thời hạn nói trên, nếu trang thông tin tổng hợp nào tổng hợp tin bài.
Từ nguồn tin không có thỏa thuận bằng văn bản, yêu cầu xử lý nghiêm theo quy định.
Dự kiến thời gian tới, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ có văn bản yêu cầu các cơ quan báo chí.
Phải có thỏa thuận bằng văn bản, không chấp nhận thỏa thuận miệng.
Về việc cho phép trang thông tin điện tử tổng hợp được dẫn lại tin bài.
Trong đó phải quy định rõ chỉ cho phép dẫn lại nguồn tin sau ít nhất 3 giờ.
Kể từ khi tin bài gốc được đăng tải trên báo chí.
Văn bản thỏa thuận nguồn tin phải gửi về Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Hoặc các sở thông tin và truyền thông để theo dõi, giám sát.